Vấn đề đặt nặng ra chúng tôi là bệnh nhân này mổ trong tình trạng rất là nặng, làm sao chúng tôi phải bảo đảm vừa hồi sức và vừa mổ nhịp nhàng.
Hai ekip phải phối hợp rất là nhịp nhàng làm sao cho duy trì cái tình trạng mạch huyết áp, tức là dấu hiệu sinh tồn của bệnh nhân.
Ở trong cái mức an toàn cho phép mà để chúng tôi bảo đảm khi mà cứu sống bệnh nhân, bệnh nhân không có để lại di chứng gì về não.
Cũng như những di chứng về thần kinh khác, những cái cơ quan khác. Nguyên cả y tế rất là vui mừng thì biết chắc chắn bệnh nhân này sống rồi.
Chúng tôi là không để mất cái thời gian vàng là khoảng 3 đến 5 phút để làm cho cái thời gian đó nếu mình chậm trễ là bệnh nhân có thể chết não.
Em cảm ơn tất cả ekip của Bệnh viện Thống Nhất đã tận tình cứu chữa cho em được tái sinh một lần nữa.
Nói chung bây giờ là sức khỏe nó cũng khỏe rồi, tinh thần thoải mái rồi.
Theo các bác sĩ, thời gian vàng trong điều trị phẫu thuật tim rất quan trọng.
Bởi chỉ cần chậm trễ thêm vài phút thì người bệnh có thể tử vong hoặc để lại nhiều biến chứng nguy hiểm.
Trong thời gian vừa qua, quy trình báo động đỏ toàn viện và báo động đỏ liên viện tại các bệnh viện ở tp hcm.
Đã giúp cứu sống nhiều người bệnh nhờ vào việc tranh thủ được thời gian vàng trong điều trị, đặc biệt là các trường hợp khẩn cấp.